Trúng thầu thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, vào cuối giờ chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt đối với 15 bị cáo trong vụ án lừa đảo xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cụ thể, Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh 8 năm tù, bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh 36 tháng tù, bị cáo Phùng Thế Tính, cựu Giám đốc Tài chính Kế toán Tân Hoàng Minh 30 tháng tù, bị cáo Hoàng Quyết Chiến, cựu quyền Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán kiêm Giám đốc Ban Tài chính Kế toán Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh 30 tháng tù, 11 bị cáo khác bị tuyên.
Mức án từ 18 tháng tù treo cho đến 24 tháng tù. Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đỗ Anh Dũng bồi thường số tiền hơn 8.600 tỷ đồng cho hơn 6.600 bị hại có danh sách kèm theo. Liên quan đến vụ nam sinh lớp 10 đánh nam sinh lớp 8 bị thương nặng tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội, vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Văn Minh, trú tại quận Long Biên để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Minh là đối tượng gây ra vụ cố ý gây thương tích tại khuôn viên.
Mật thuộc phường Việt Hưng, quận Long Biên là một học sinh lớp 8 bị thương nặng, hiện đang điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích. Vụ việc đang tiếp tục được củng cố tài liệu chứng cứ, làm rõ vai trò trách nhiệm của những người có liên quan.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự tài xế điều khiển xe ô tô vượt không đúng quy định gây tai nạn làm hai người tử vong. Đó là Lê Hồ Quốc Đạt, 27 tuổi, trú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Vào ngày 25 tháng 3, sau khi ăn nhậu, Đạt điều khiển xe ô tô chở theo hai người.
Khi đến địa phận ấp Bình Hòa, xã Bình Thạnh Trung thì xảy ra va chạm với xe máy của hai người đàn ông.
Trú tại thành phố Sa Đéc và huyện Lai Vung.
Cú va chạm mạnh khiến cả hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại